Thực hiện chương trình kiểm tra năm 2018, Ban Bí thư đã cử 5 đoàn kiểm tra tại 15 cấp ủy và tổ chức đảng.
Về việc quán triệt triển khai nghị quyết số 18 về đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả, nghị quyết số 19 về đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng hiệu quả.
Của các đơn vị sự nghiệp công lập gắn với kết luận số 64 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11.
Về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện hệ thống chính trị từ trung ương đến cơ sở.
Sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp cho ý kiến về kết quả năm đoàn của Ban Bí thư kiểm tra.
Việc quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết số 18, 19 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 và kết luận số 64.
Của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì phiên họp.
Báo cáo tổng hợp kết quả kiểm tra của năm đoàn cho thấy các cấp ủy tổ chức đảng hoàn ngành nghị quyết số 18.
Của Trung ương, cho rằng việc ban hành hai nghị quyết này là đúng đắn, kịp thời.
và đã nghiên cứu
Và đã nghiêm túc quán triệt, triển khai thực hiện gắn với kết luận số 64.
Tạo chuyển biến trong nhận thức và hành động của cán bộ, đảng viên, nhân dân.
Sau một năm thực hiện, các cấp ủy tổ chức Đảng đã thí điểm thực hiện một số mô hình tổ chức bộ máy cán bộ.
Kiêm nhiệm chức danh, sắp xếp kiện toàn một số tổ chức và đầu mối bên trong hệ thống chính trị.
Và đơn vị sự nghiệp công lập, giảm được nhiều đơn vị trung gian, bước đầu khắc phục được tình trạng trùng lặp.
Trồng chéo chức năng, nhiệm vụ, lĩnh vực quản lý.
Các cấp ủy tổ chức Đảng đã quyết liệt vào cuộc triển khai thực hiện nghị quyết và đã đạt được những kết quả bước đầu.
Trong việc giảm biên chế, giảm đầu mối tổ chức.
Sau một năm triển khai, đến tháng 6 năm 2018 đã giảm hơn 124.000 biên chế, chiếm 3,3.
Trong khi 2 năm trước chỉ giảm 0,1%, giảm 7 tổng cục, hơn 200 cục, vụ và tương đương, hơn 1.700 phòng và tương đương.
Giảm số lượng hơn 10 lãnh đạo tổng cục.
Lãnh đạo cấp cục, 871 lãnh đạo cấp phòng.
Kết luận phiên họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhất trí với các ý kiến phát biểu trước đó và chỉ rõ.
Tinh gọn bộ máy biên chế là việc khó, nhạy cảm, phức tạp nên phải có thời gian để thực hiện.
Một số bộ ngành trung ương chưa kịp thời ban hành các văn bản hướng dẫn tổ chức thực hiện.
Chậm ra soát bổ sung hoàn thiện một số quy định liên quan đến tổ chức bộ máy.
Vì vậy, hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật liên quan chưa đồng bộ, thống nhất, chưa phù hợp thực tiễn.
Việc thực hiện các nghị quyết, kết luận còn khó khăn, vướng mắc.
Việc kiểm tra bước đầu có tính chất thúc đẩy công việc, tạo chuyển biến trong nhận thức, hành động khẩn trương.
Quyết liệt cho một số kết quả cụ thể.
Qua đó phát hiện một số vấn đề vướng mắc cần tháo gỡ, uốn nắn để làm tốt hơn.
Rất nhiều đồng chí nói thiếu những văn bản hướng dẫn cụ thể, thiếu những quy định cụ thể.
Chị Mai vừa nói là.
Thiếu những cái văn bản pháp quy cần thiết phải không?
Cái Bộ Công an làm được cái luật công an rồi.
Là để chỉ đạo thực hiện làm cái này đấy, cụ thể hóa.
Thế còn các cái văn bản khác nó còn vướng.
Nên anh em mới kiến nghị chính phủ sắp tới phải ban hành nhiều văn bản vào.
Các cơ quan chuyên môn chức năng thì phải có nhiều hướng dẫn vào.
Thì cái đó cũng là phát hiện ra là thấy rất là cần thiết và rất là hay.
Thực tế cho thấy, sau một năm thực hiện.
ở một số nhà công an
Một số cấp ủy tổ chức Đảng đã bộc lộ một số hạn chế bất cập cần sớm được khắc phục.
Cũng thấy bộc lộ ra hai cái khuynh hướng.
Có khuynh hướng thì cũng là cầu toàn.
Nhưng cũng có cái khuynh hướng là hơi nóng vội.
Mà nóng vội cái này không cẩn thận đều dẫn đến hậu quả đấy.
Để số ra đấy là phức tạp lắm đấy.
Cho nên phải tránh hai cái khuynh hướng này trong quá trình chỉ đạo thực hiện.
Làm chắc chắn, làm bài bản, rất quyết liệt nhưng mà phải theo tinh thần là chắc chắn, bài bản và thu được hiệu quả cụ thể, kết quả cụ thể.
Không được để xảy ra cái gì lộn xộn cả.
Chứ để xảy ra lộn xộn là không được.
Thì nó rất là khó.
Ngay bây giờ giải quyết biên chế dôi ra thế nào?
Giảm cấp phó thì chúng em đi đâu?
Cái chỗ thừa ra thế nào?
Bây giờ bảo sáp nhập lại thì các cơ sở vật chất ra làm sao, ví dụ nó đặt ra nhiều vấn đề lắm.
Nên chúng ta thấy những cái chỗ đó để mà chỉ đạo làm cho nó tốt.
Cũng trong sáng nay, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã họp cho ý kiến về việc ban hành chỉ thị của Ban Bí thư.
Về nâng cao chất lượng kết nạp đảng viên và ra soát sàng lọc, đưa những người không còn đủ tư cách đảng viên ra khỏi Đảng.
Trong bối cảnh tình hình hiện nay, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chỉ rõ.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đã đặt vấn đề nâng cao chất lượng đảng viên.
Đây là vấn đề rất cần thiết, cấp bách.
Ta cứ nói là đảng đông mà không mạnh, đúng không?
Mặc dù đảng viên rất đông.
Chính là vì chất lượng đảng viên.
Chất lượng đảng viên thì trước hết là về tư tưởng chính trị.
Có kiên định, có trung thành, có tuyệt đối không?

Phẩm chất đạo đức có trong sáng, có gương mẫu, có đi đầu.
Có hy sinh trước thiên hạ vui sau thiên hạ không?
Ngày xưa đảng viên ít nhưng mà người ta ghê gớm lắm.
Lên đoạn đầu đài không sợ, ra pháp trường không sợ, chết không sợ.
Bây giờ vào Đảng là để thăng quan tiến chức, để có chức nọ chức kia là quyền lợi.
Nó khác hẳn ngày xưa.
Cái bối cảnh tình hình này ta phải phân tích thế nào cho nó rõ ra.
Lâu nay ít nói về vấn đề này.
Chính vì thế.
Thế mà nghị quyết Trung ương 4 vừa rồi có đặt vấn đề này phải nâng cao chất lượng đảng viên.
Và Bộ Chính trị có kế hoạch triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Khóa này này và giao cho Ban Tổ chức Trung ương là cơ quan chủ trì chuẩn bị.
Ban Bí thư ra một chỉ thị riêng về vấn đề này.
Tôi cho là rất cần thiết, cấp bách, thậm chí hơi chậm.
Hôm nay ta bàn cái này là rất cần thiết.
Chính vì vậy, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu chỉ thị sắp tới của Ban Bí thư.
Đi sâu, làm rõ hơn trong các khâu kết nạp, giáo dục, rèn luyện, sàng lọc, xử lý đảng viên.
Chống cho được tình trạng suy thoái hiện nay, khắc phục được thực trạng đảng viên đông nhưng không mạnh.
Trước hết là hết sức chú ý vấn đề chất lượng chính trị, phẩm chất đạo đức.
Suy thoái tư tưởng chính trị, hôm tiếp xúc cử tri tôi đã nói là còn có khi nguy hiểm hơn là tham nhũng.
Suy thoái từ trong tư tưởng rồi thì hỏng, lại lan truyền cái tư tưởng ra cho người khác nữa thì chết.
Từ gốc. Tham nhũng là chủ yếu là của cải tiền nong, nó cũng làm hư hỏng con người, nó cũng nguy hiểm.
Thế nhưng mà cái suy thoái tư tưởng chính trị, đặc biệt chú trọng cái giáo dục chính trị tư tưởng.
Không phải giáo dục chay qua trường lớp, thử thách qua thực tiễn, có đạt được cái gì thì mới vào Đảng được.
Trong khi vào Đảng phân công anh không nhận thì đấy cũng là suy thoái rồi.
Chọn chỗ nào ngon ăn, nhàn nhã.
Lương cao bổng hậu thì là mới thích vào.
Thế đảng viên làm cái gì?
Đảng viên là đứng mũi chịu sào đi những nơi khó khăn gian khổ nhất thì mới cần đảng giáo dục lại tinh thần này, âm lại tinh thần này.
Lúc tôi cứ nói với thanh niên là cái tình trạng chán đảng, khô đoàn, nhạt chính trị là thế đấy.
Chỉ lợi ích thôi.
Cái này là phải đặc biệt nói nhấn rất mạnh cái giáo dục phẩm chất chính trị, tư tưởng đạo đức lối sống.
Có khi là một người đảng viên thường thế này có khi còn uy tín hơn.
Cái ông cán bộ mà hư hỏng, người ta còn quý trọng hơn.
Chứ không cần phải chức tước gì đâu.
Chứ không phải vào Đảng chỉ để làm quan đâu.
Cho nên là rất đồng ý với các đồng chí là nói cho nó mạnh mẽ, sắc sảo, tính chiến đấu cao hơn.
Theo báo cáo của Ban Tổ chức Trung ương, tính đến cuối năm 2017, toàn Đảng có gần 5 triệu đảng viên.
Từ năm 2011 đến năm 2017, toàn đảng kết nạp trên 1,4 triệu đảng viên.
Cũng trong thời gian này.
Toàn Đảng đã đưa ra khỏi Đảng bằng hình thức xóa tên gần 51 đồng chí.
Ngoài ra còn có 12.499 đảng viên bị kỷ luật khai trừ đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu chỉ thị mới của Ban Bí thư phải có tác động mạnh đến cán bộ, đảng viên, tạo sự đồng thuận cao của xã hội.